Cho ngành sản xuất Hoa Kỳ. Trong ngày làm việc chính thức đầu tiên tại phòng bầu dục, tân Tổng thống Trump đã ký sắc lệnh cho việc Mỹ rút khỏi TPP.
Tổng thống Trump cho rằng TPP gây phương hại cho khu vực sản xuất của Mỹ và ảnh hưởng đến công ăn việc làm của người dân nước này.
Ngay sau khi tân Tổng thống Donald Trump ký sắc lệnh rút khỏi TPP, Chủ tịch Ủy ban Quân lực Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ John McCain đã chỉ trích hành động này.
Đồng thời cho rằng đây là quyết định rất sai lầm và vấn đề cấp bách sắp tới của nước này là phải thúc đẩy một chương trình nghị sự thương mại tích cực.
Để giúp người lao động và các công ty Mỹ cạnh tranh tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Chile Heraldo Munoz khẳng định theo đuổi thỏa thuận thương mại song phương với các nước đối tác TPP khác, bất chấp việc Tổng thống Mỹ Donald Trump rút lui.
Đây được coi là một động thái hiện thực hóa cam kết được Tổng thống Trump đưa ra trong chiến dịch tranh cử tổng thống của mình rằng Washington sẽ rút khỏi Hiệp định Tự do Thương mại thế hệ mới này khi ông tiếp quản Nhà Trắng. The U.S. trade deficit with the rest of the world unexpectedly grew in May. A surge in imports from China more than offset the strongest export growth since September 2008. One analyst.
Như vậy là nước Mỹ đã rút ra khỏi hiệp định TPP.
Một nước còn lại sẽ phải đàm phán lại hoặc khai tử hiệp định này, bởi theo thỏa thuận trước đó, hiệp định chỉ có hiệu lực khi được ít nhất 6 nước phê chuẩn trước tháng 2 năm 2018 và các nước này phải đóng góp ít nhất là 85% GDP trong khối, tức là không thể thiếu nước Mỹ hay Nhật Bản.
Vì vậy, sắc lệnh này của ông Donald Trump được đánh giá là sẽ ảnh hưởng tới TPP, từ đó tác động tới nền kinh tế thế giới.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn Phó giáo sư tiến sĩ kinh tế Hoàng Văn Cường.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân về việc Mỹ rút khỏi TPP sẽ tác động thế nào tới nền kinh tế của Việt Nam.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Phó Giáo sư, ông Donald Trump đã chính thức ký sắc lệnh rút Mỹ khỏi TPP.
Động thái này của ông Trump sẽ ảnh hưởng như thế nào tới kinh tế của Việt Nam, thưa Phó Giáo sư?
Tổng thống Mỹ thì đã ký sắc lệnh là rút Mỹ khỏi TPP.
Việc này thì đương nhiên là có ảnh hưởng đến tất cả các nước là thành viên dự kiến.
Tham gia TPP thì không chỉ riêng gì đối với Việt Nam.
Tuy nhiên thì Việt Nam trước đây chúng ta vẫn thường đánh giá là một trong những nước mà sẽ được hưởng lợi nhiều khi mà TPP chính thức được thực hiện.
Do vậy cho nên là khi mà Tổng thống Mỹ rút khỏi TPP thì khả năng có thể xảy ra hoặc là sẽ không có TPP nữa, hoặc là có TPP nhưng không có Mỹ.
Trong cả hai trường hợp đó, đương nhiên Việt Nam đều có những ảnh hưởng.
Tất nhiên chúng ta thấy rằng những ảnh hưởng đó cũng không phải là quá nghiêm trọng để chúng ta thấy rằng là khi Mỹ tuyên bố rút khỏi TPP thì sẽ ảnh hưởng lớn đến cái sự phát triển của Việt Nam.
Khi Mỹ rút khỏi TPP thì chúng ta có bị mất nhiều cơ hội không, thưa Phó Giáo sư?
Tôi cho rằng là sẽ có thể có hai cái cơ hội mà đáng ra nếu như TPP có sự tham gia của Mỹ là chúng ta sẽ được hưởng lợi nhiều.
Đó là cái phân công lao động thế giới nó diễn ra mạnh hơn.
Và như vậy thì Việt Nam.
Sẽ phát triển tốt hơn những ngành, những cái lĩnh vực là mũi nhọn cho một cái thị trường rộng lớn, không phải chỉ riêng cho một nước Mỹ mà cả các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Một cơ hội thứ hai mà chúng ta cũng thấy rằng là nếu như Mỹ không tham gia TPP thì Việt Nam cũng có thể ảnh hưởng.
Đó là cơ hội chúng ta thu hút được nhiều hơn các nhà đầu tư nước ngoài vào đón những cái lợi thế mà Việt Nam có thể được lợi khi tham gia TPP.
Bây giờ khi Mỹ không tham gia nữa thì có thể những nhà đầu tư nước ngoài này cũng sẽ xem xét lại.
Cân nhắc lại trong chuyện quyết định là đầu tư vào Việt Nam.
Và tôi cho rằng là đấy là hai cơ hội mà có thể sẽ có ảnh hưởng.
Tuy nhiên thì không phải là những cơ hội chỉ có mất đi.
Mà tôi cho rằng là kể cả khi Mỹ không tham gia TPP thì có thể Việt Nam lại vẫn có những cơ hội khác.
Khi mà các nước còn lại chúng ta vẫn tiến hành TPP và chúng ta sẽ có được những cơ hội mới từ cái TPP trong cái điều kiện là không có Mỹ.
Ngay khi nhậm chức thì ông Donald Trump đã kêu gọi các công ty là đưa sản xuất về nước để tạo việc làm cho người Mỹ.
Và điều này có khả thi hay không?
Và nó sẽ ảnh hưởng đến Việt Nam như thế nào?
Vì Việt Nam của chúng ta đã gia công rất là nhiều những hàng hóa cho các công ty của Mỹ.
Thưa Phó Giáo sư.
Đúng là Tổng thống Mỹ thì đang kêu gọi các cái doanh nghiệp là quay trở về sản xuất trên đất Mỹ để tạo công ăn việc làm cho chính những người lao động của Mỹ.
Và việc này tất yếu nó sẽ kéo một số các doanh nghiệp của Mỹ đang đầu tư nước ngoài vào, quay trở về đầu tư tại nước Mỹ.
Đối với Việt Nam thì chúng ta thấy rằng là cái yếu tố này có tạo ra cái ảnh hưởng lớn hay không?
Thì tôi cho rằng là cái việc này có thể ở.
Việt Nam chúng ta cũng không đáng lo ngại lắm.
Mặc dù rằng Việt Nam có nhiều doanh nghiệp đang gia công cho các cái sản phẩm doanh nghiệp của Mỹ.
Nhưng mà phần lớn những doanh nghiệp đó nó không phải là doanh nghiệp nó nằm trong cái thế mạnh của Mỹ.
Và chính vì vậy thì trong cái chiến lược mà kêu gọi các doanh nghiệp quay trở về Mỹ đầu tư.
Thì có lẽ những doanh nghiệp mà đang có gia công ở Việt Nam không phải là cái đối tượng chính.
Chính vì vậy tôi cho rằng là vấn đề này ở Việt Nam cũng không có gì mà đáng phải lo ngại.
Vậy thưa Phó Giáo sư, Việt Nam sẽ cần phải điều chỉnh những gì khi Mỹ rút khỏi TPP?
Rõ ràng là khi Mỹ tuyên bố rút khỏi TPP thì dù có các nước còn lại có ký tiếp TPP không.
Thì chúng ta đều phải có những điều chỉnh về chính sách đối ngoại và chính sách chiến lược về xuất nhập khẩu kinh tế đối ngoại.
Cái điều chỉnh thứ nhất thì chúng ta thấy rằng là Việt Nam vừa tham gia cái diễn đàn kinh tế thế giới Davos.
Và Việt Nam là một trong những cái được đối tác đánh giá là hàng đầu của diễn đàn kinh tế.
Và chính vì vậy thì chúng ta cần phải có một cái điều chỉnh chính sách trong cái quan hệ đối với lại thị trường châu Âu.
Đây là một thị trường rất rộng lớn, 28 nước liên thông.
Nếu chúng ta mà đặt ra được một quan hệ chặt chẽ với lại một số nước chiến lược ở trên thị trường châu Âu.
Thì rõ ràng chúng ta vẫn giữ vững được cái quan hệ về kinh tế đối ngoại, xuất nhập khẩu.
Chúng ta cũng không lo gì ảnh hưởng cho khu vực của TPP.
Vấn đề thứ hai là chúng ta biết rằng dù Mỹ rút khỏi TPP.
Nhưng Tổng thống Mỹ lại tuyên bố là ông ta sẽ phải bắt tay vào đàm phán song phương với các nước.
Và hiện tại chúng ta vẫn đang có hiệp định song phương với Mỹ.
Và chắc chắn trong thời gian tới, Tổng thống Mỹ, ông Donald Trump sẽ tiếp tục có thực hiện đàm phán này.
Và trong đàm phán này, chúng ta thấy rằng chúng ta lại có nhiều cơ hội hơn khi đàm phán song phương.
Có thể thậm chí những cơ hội với Mỹ chúng ta đàm phán tốt, chúng ta thực hiện tốt.
Có khi những quan hệ của kinh tế đối ngoại, xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Mỹ.
Có thể được mở ra rộng hơn kể cả việc mà chúng ta đàm phán chung trong hiệp định của TPP.
Do vậy cho nên là chính sách về đối ngoại với Mỹ cũng như là quan hệ kinh tế.
Chúng ta cần phải có một cái thực sự là.
Nhắc có một cái tính toán cho làm sao để chúng ta đạt được cái quan hệ là hai bên cùng có lợi.
Và một cái điều thứ ba chúng ta cũng phải tính toán đến là tham gia vào các cái quan hệ.
Trong cái điều kiện mà TPP sẽ được hình thành nhưng mà không có Mỹ.
Tôi cho rằng là đây sẽ là một khả năng rất lớn có thể thực hiện.
Vì không có Mỹ nhưng các nước còn lại vẫn đang rất quyết tâm.
Trong đó đặc biệt là Nhật Bản thì rất mong muốn là sẽ thay thế Mỹ.
Trong việc là cầm đầu trong cái chuyện hình thành nên TPP.
Chính vì vậy cho nên là cái việc mà chúng ta sẽ phải tiếp tục tham gia vào cái hiệp định TPP.
Kể cả khi mua Mỹ, tôi cho rằng cũng cần phải tính toán và chúng ta sẽ kiếm được các lợi thế ở đó.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư.
Việc tân Tổng thống Mỹ Donald Trump ký sắc lệnh rút khỏi hiệp định TPP.
Đã gây ra những phản ứng trái chiều từ nhiều quốc gia khác trên khắp thế giới.
Trong đó, các quốc gia đã tham gia ký kết hiệp định này tuyên bố sẽ cứu vãn được hiệp định này.
Bằng việc tìm kiếm các đối tác mới.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull cho biết là ông đã thảo luận với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Thủ tướng New Zealand Bill English và Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Về việc tiến hành các cuộc đàm phán TPP mà không có Mỹ.
Thủ tướng Turnbull khẳng định là sẽ cứu vãn TPP bằng cách khuyến khích Trung Quốc.
Và các quốc gia châu Á khác cùng tham gia hiệp định thương mại này.
Sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump ký sắc lệnh rút khỏi TPP.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull khẳng định sẽ cứu vãn TPP bằng cách khuyến khích Trung Quốc.
Và các quốc gia châu Á khác cùng tham gia hiệp định thương mại này.
Chúng tôi muốn có thêm cơ hội với các thị trường khác trên thế giới như Trung Quốc.
Việc Bắc Kinh tham gia TPP là rất khả thi.
Khi chúng tôi đã có sẵn hiệp định thương mại tự do Trung Quốc Australia.
Điều này sẽ khiến chính phủ Mỹ phải suy nghĩ lại về việc rút khỏi TPP.
Cũng là một nước thành viên tham gia ký kết hiệp định TPP.
Bộ trưởng Thương mại New Zealand Todd Mcleay.
Cho biết ông đã thảo luận với nhiều bộ trưởng các nước thuộc TPP.
Khi tham dự Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos hồi tuần trước.
Và hiện đang có kế hoạch nhóm họp trong thời gian tới để cứu vãn hiệp định thương mại này.
Tuy nhiên, nếu đàm phán thất bại, New Zealand sẵn sàng đàm phán riêng rẽ với từng nước.
Để có được điều khoản tốt nhất.
Từ Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe tuyên bố sẽ kiên trì với Mỹ nhằm cứu vãn TPP.
Tôi tin rằng Tổng thống Donald Trump.
Nhận thức rõ về tầm quan trọng của thương mại tự do và công bằng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tìm kiếm sự đồng thuận của ông ấy về ý nghĩa chiến lược của TPP.
Còn tại châu Âu, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán lại lên tiếng hoan nghênh.
Chủ trương bảo hộ của chính phủ Mỹ.
Ông Orbán cho rằng chủ trương của ông Donald Trump đã mở đường cho các nước khác đi theo.
Cùng chung quan điểm, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Kinh tế và Năng lượng của Đức.
Ông Sigmar Gabriel nhận định đây là một cơ hội tốt cho các doanh nghiệp của nước này.
để có thể nắm chung với các nước khác
Nắm bắt những cơ hội kinh doanh tại châu Á và Nam Mỹ.
Bởi khi đó nền kinh tế của Mỹ sẽ kém cạnh tranh hơn so với Đức.
Trong khi đó, giới chức Liên minh châu Âu EU nhận định rằng sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Tại nước Mỹ dưới thời ông Donald Trump sẽ càng làm nổi bật tầm quan trọng của thỏa thuận thương mại.
Giữa EU và Canada.